Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 24 tháng 7 tại thôn Phương Ngạn, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ban liên lạc cựu chiến binh đại đội 16, Trung đoàn 27, Sư đoàn 390, Quân đoàn 1 phối hợp với huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đã tổ chức lễ khánh thành công trình khu tưởng niệm và đền thờ 2.500 liệt sĩ Trung đoàn 27.
Khu tưởng niệm có tổng kinh phí hơn 10 tỷ đồng. Đây là số tiền đóng góp của các cựu chiến binh Trung đoàn 27.
Cùng các doanh nghiệp và nhà hảo tâm trên cả nước. Việc xây dựng cụm công trình khu tưởng niệm và đền thờ 2.500 liệt sĩ Trung đoàn 27.
Nhằm trả lại tên cho hơn 1.800 liệt sĩ của Trung đoàn 27 đến nay vẫn chưa tìm thấy hài cốt.
Đây là địa chỉ đỏ để giáo dục lòng tự hào dân tộc, giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, cựu chiến binh Trung đoàn 27 và các nhà hảo tâm đã trao 20 sổ tiết kiệm trị giá mỗi sổ 5 triệu đồng.
Tặng các cựu chiến binh khó khăn, gia đình nghèo, gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở Quảng Trị và một số tỉnh thành phố trong cả nước.